Tiếp tục là những thông tin tích cực từ tình hình dịch bệnh trên thế giới.
Liên minh châu Âu EU cho biết đại dịch COVID-19 đang chuyển sang một giai đoạn mới trong khối này.
Các chính phủ không còn đếm ca nhiễm mà chuyển sang theo dõi các biến thể, tăng cường năng lực sản xuất vaccine.
Đây là dấu hiệu đáng mừng cho thấy dịch bệnh về cơ bản đã được kiểm soát ở hầu hết các nước trên thế giới.
Hy vọng về ngày công bố dịch bệnh chưa bao giờ gần hơn thế.
EU cho biết với cách tiếp cận bền vững của khối này với COVID-19 trong thời gian tới là xét nghiệm hạn chế và theo dõi virus cùng các biến thể của nó.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC bà Ursula von der Leyen khẳng định.
Cách tiếp cận bền vững trên không đồng nghĩa là các quốc gia thành viên mất cảnh giác.
Thay vào đó, bà Leyen nhấn mạnh các quốc gia cần phải giúp các hệ thống y tế phục hồi, hỗ trợ phát triển vaccine và phương pháp điều trị mới.
Đồng thời chống lại thông tin sai lệch, theo hãng tin Bloomberg.
Ông Margaritis Schinas, Phó Chủ tịch EC cho biết, các biến thể mới xuất hiện chỉ là vấn đề về thời gian.
Virus đã đến và sẽ trú ngụ lại đây.
Lúc này, trong khi tình hình sức khỏe toàn dân đang được cải thiện, chúng tôi phải chuẩn bị cho các kịch bản khác nhau.
Thông điệp của các lãnh đạo EU về dịch COVID-19 được đưa ra trong bối cảnh hầu hết các nước châu Âu từng là tâm dịch COVID-19 đã đẩy lùi được đại dịch.
Trong giai đoạn mới này.
Các chính phủ quốc gia thành viên EU chuyển từ giám sát khẩn cấp sang một hệ thống thường quy theo dõi COVID-19 cùng với các bệnh hô hấp khác như cúm.
EC hy vọng các nước thành viên sẽ theo kịp việc triển khai các liều vaccine tăng cường và có đủ năng lực kiểm tra.
Truy tìm tiếp xúc để mở rộng quy mô khi cần thiết.
Thưa quý vị, những ngày gần đây chúng ta liên tiếp nhận được những tin vui về tình hình dịch bệnh.
Có thể thấy nhịp sống thường nhật đã quay trở lại ở hầu hết mỗi quốc gia.
Tuy nhiên, người dân vẫn không chủ quan.
Tuân thủ đúng nguyên tắc phòng dịch để không có bất cứ sự cố đáng tiếc nào xảy ra.
Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin sáng ngày hôm nay.
Chúc quý vị một ngày làm việc hiệu quả.
Xin chào và hẹn gặp lại.